Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa dân chủ Sri Lanka.
Do ngài Karu Jayasuriya, Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu thăm chính thức Việt Nam.
Từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 4 năm 2000.
Sáng nay 24 tháng 4, lễ đón chính thức đoàn đã được tổ chức trọng thể tại nhà Quốc hội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Việt Nam và Sri Lanka thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 21 tháng 7 năm 1997.
Trong suốt 48 năm qua, quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Luôn phát triển tốt đẹp.
Sri Lanka đã ủng hộ Việt Nam ứng cử vào vị trí Tổng thư ký kế hoạch Colombo.
nhiệm ký hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi hai
Thương mại song phương tăng đều qua các năm, đạt gần 320 triệu đô la Mỹ.
Hai bên đang phấn đấu đưa kim ngạch thương mại hai chiều.
Sớm đạt mục tiêu 1 tỷ.
Hai nước có tiềm năng hợp tác rất lớn trong các lĩnh vực như dầu khí, cơ sở hạ tầng.
Công nghệ thông tin và truyền thông, dệt may, cao su, da giày, sản xuất và tiêu thụ sữa.
Năng lượng tái tạo, vận tải hàng không và hàng hải.
Về hợp tác nghị viện giữa hai nước, Chủ tịch Quốc hội Sri Lanka đã thăm chính thức Việt Nam.
vào tháng bảy năm hai nghìn mười ba
Phó Chủ tịch Quốc hội Sri Lanka tham dự Đại hội đồng IPU 132 do Quốc hội Việt Nam đăng cai.
tổ chức vào tháng ba năm hai nghìn mười năm
Quốc hội Việt Nam đã thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Sri Lanka để thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Giữa hai quốc hội và tăng cường giao lưu nghị sĩ quốc hội hai nước.